nhóm tiến dụng đen chuyên cho vay lãi nặng vừa bị công an huyện gia lâm phối hợp với phòng kiểm soát hình sự công an hà nội trị phá
các đối tượng đã quy tụ các đối tượng tiền án tiền sự trong địa bàn cũng như tỉnh hoài
Trăm tỷ đồng. Một ổ nhóm tín dụng đen chuyên cho vay lãi nặng vừa bị Công an huyện Gia Lâm phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an Hà Nội triệt phá. Các đối tượng đã quy tụ các đối tượng tiền án tiền sự trong địa bàn cũng như tỉnh ngoài cho người dân vay với lãi suất từ 5.000 đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Tức là lãi suất từ 180% trở lên trong một năm.
Bọn chúng sẵn sàng xiết nợ bằng cách đe dọa, khủng bố tinh thần.
Hoặc dùng chất bẩn ném vào nhà các nạn nhân nếu chậm trả nợ.
Thưa quý vị, mới đây hơn 200 trường đại học đã công bố điểm chuẩn.
Theo phương thức sử dụng điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Dù đã được dự đoán, điểm chuẩn năm nay vẫn khiến cho thí sinh bất ngờ.
Vì nhiều ngành tăng từ 8 đến 11 điểm so với những năm trước.
Và nhiều thí sinh đành phải ngậm ngùi tiếc nuối vì không thể đỗ vào ngành học mà mình yêu thích.
Dù mức điểm đạt được cao hơn nhiều so với điểm chuẩn của năm ngoái.
Thực tế là nhiều thí sinh, giáo viên và cả các chuyên gia giáo dục thì đều bất ngờ.
khi mà họ đạt được điểm chuẩn
Số ngành học tăng điểm chuẩn lên mức là 30, thậm chí là 30,5 điểm, không chị Thanh Xuân?
Và điều đáng nói là với mức điểm này của những năm trước thường là thủ khoa của các trường đại học trong cả nước.
Nhưng mà năm nay thì có thí sinh 30 điểm vẫn trượt.
Trên các diễn đàn mạng xã hội trong những ngày qua thì cũng bàn luận nhiều về chủ đề là 30 điểm vẫn trượt đại học.
Quý vị sẽ cùng với chúng tôi theo dõi những chia sẻ trong cư dân mạng ngày hôm nay.
Sau khi nhiều trường đại học đồng loạt công bố điểm chuẩn.
Không những thí sinh choáng mà dư luận.
Đông đảo cộng đồng mạng cũng thấy choáng.
Bởi như mọi năm, 30 điểm thường là thủ khoa của các trường đại học trong cả nước.
Nó còn thể hiện sự tuyệt đối trong ba môn thi của thí sinh.
Thế nhưng năm nay, nhiều thí sinh phải khóc khi 30 điểm vẫn bị trượt.
Nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi lý do vì sao và cũng thấy tiếc trước thành tích của các thí sinh.
Thật tiếc cho các em, với thành tích như vậy, các em sẽ có rất nhiều lựa chọn khác.
Thí sinh đạt điểm tuyệt đối vẫn không thể đỗ đại học.
Các thí sinh năng lực thực sự sẽ thất vọng và mất niềm tin.
Tôi tự hỏi, nhiều thí sinh đạt điểm xét tuyển từ 29,5 trở lên.
Tức là xấp xỉ 10 điểm một môn nhưng vẫn trượt đại học.
Liệu rằng ngành giáo dục có đang bỏ lọt nhân tài?
Là một giáo viên, tôi tiếc cho các em và công sức của thầy cô đã đưa học sinh đi đến hết quãng đường trung học phổ thông.
Năm nay thí sinh trượt nhiều quá.
Một phần nguyên nhân nằm ở các trường tuyển sinh bằng nhiều phương thức.
Chỉ tiêu dành cho xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông không nhiều.
Tuy nhiên, tôi thấy dù bất cứ lý do gì đạt được 29,5 điểm nhưng vẫn không thể đỗ đại học thì thực sự là thiệt thòi cho các em.
Với mức điểm chuẩn như vậy, về lý thuyết, thủ khoa cũng trượt đại học.
Người có điểm 30 tuyệt đối nếu chọn ngành không phù hợp vẫn trượt.
Trước hiện tượng đó, nhiều cư dân mạng ý kiến.
Nguyên nhân của việc điểm chuẩn tăng đột biến là do đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông dễ.
Khiến điểm thi cao dẫn đến điểm chuẩn cao.
Nhưng cũng có ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Chỉ tiêu tuyển sinh dựa theo kết quả điểm thi tốt nghiệp giảm.
Khiến sự cạnh tranh đầu vào của các trường đại học trở nên khốc liệt, đẩy điểm chuẩn tăng cao.
Nếu ra đề thi có độ khó tăng dần theo các nấc, cấu trúc hợp lý.
Thì chắc chắn các em học khá, giỏi sẽ có nhiều cơ hội loại được những bạn kém hơn để bước vào cổng trường đại học.
Kết quả thi năm nay của em là toán 9,4, hóa 9,75, sinh 10 nhưng không có điểm ưu tiên.
tổng điểm xét tuyển là hai mươi chín hai mươi năm
Nhưng vì lý do tiêu chí phụ ưu tiên 1 của Đại học Y Hà Nội là 29,5.
Tổng điểm 3 môn cộng điểm ưu tiên và cộng điểm khuyến khích nên chênh nhau 0,05 điểm nên cuối cùng em trượt.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ nếu tình trạng này tiếp diễn ở những năm sau.
Sẽ tạo ra sự bất công trong việc chạy đua giữa các thí sinh tham gia xét tuyển theo kết quả thi tốt nghiệp.
Đáng lo ngại hơn, nhiều trường đại học, nói đúng hơn là những ngành học điểm cao kia.
Rất dễ làm rơi, lọt, tuột mất thí sinh có năng lực thực sự giỏi.
Như thủ khoa hay 9,25 điểm.
Đề thi không phân hóa được học sinh. Nên để hai kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và đại học.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông để có dễ, để cho các em có tấm bằng.
Thuận lợi trong việc lựa chọn nghề nghiệp của mình.
Nhưng ở kỳ thi đại học phải thực sự nghiêm túc và chất lượng, đảm bảo lựa chọn được nhân tài cho đất nước.
Ngoài ra, môn toán nên thi tự luận.
Tiến sĩ Trần Thu Trà, Đại học Sư phạm Tp Hcm cho rằng.
Thang điểm tuyệt đối trong xét tuyển kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông là 30 điểm trên 3 môn.
Nhưng năm nay, nhiều ngành như sư phạm ngữ văn của Đại học Hồng Đức lấy 30,5 điểm khối C.
Ngành Hàn Quốc của Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội, 30 điểm khối C.
Như vậy, những thí sinh đạt 29,9 hay 30 điểm vẫn có nguy cơ trượt nguyện vọng 1.
Theo giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường, Phó Hiệu trưởng Đại học Kinh tế Quốc dân.
Tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Số thí sinh đạt 9, 10 điểm chiếm tỷ lệ rất lớn ở hầu hết các môn ngữ văn, tiếng Anh, lịch sử, giáo dục công dân, địa lý.
Điều đó cho thấy tính phân loại của kỳ thi chưa tốt.
Kỳ thi trung học phổ thông được các trường coi trọng, lấy đó làm căn cứ để xét tuyển đầu vào.
Nhưng đề không phân loại đúng năng lực thí sinh.
Để xảy ra tình trạng các ngành học lấy điểm chuẩn trên 30 là nghịch lý, bất bình thường.
Việc các trường đa dạng các phương thức tuyển sinh cũng là một trong những nhân tố khiến điểm chuẩn tăng cao.
Tuy nhiên, việc các cơ sở giáo dục đại học áp dụng đa dạng phương thức tuyển sinh là điều phù hợp.
Thuộc về quyền tự chủ của trường và giúp họ tuyển được sinh viên theo đúng mục tiêu đào tạo của trường.
Và đông đảo cư dân mạng bày tỏ, điều quan trọng là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông phải phân loại được thí sinh.
Chúng ta cũng cần phải có phương thức tuyển sinh tốt hơn.
Nếu một kỳ thi không có tính phân loại cao.
Thì khi đó chúng ta phải xác định rõ có nên dùng kết quả kỳ thi để tuyển sinh đại học nữa hay không.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?